Làng nghề chạm khắc gỗ Phù Khê thuộc xã Phù Khê, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã tồn tại và phát triển hơn 800 năm.
Sự phát triển mạnh mẽ của làng nghề đóng góp không nhỏ vào sự phát triển kinh tế của địa phương.
Tạo công ăn việc làm cho hàng nghìn lao động trong và ngoài vùng.
Tuy nhiên, người dân làng nghề đang phải đối mặt với nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống người dân.
Trước thực trạng trên, cả chính quyền và nhân dân đang nỗ lực cải thiện môi trường làng nghề.
Nghề chạm khắc gỗ Phù Khê đã tồn tại và phát triển hơn 800 năm.
Hiện nay làng nghề có 2.100 hộ dân, trong đó có 1.900 hộ chuyên sản xuất kinh doanh gỗ.
Chiếm 70% các hộ dân trong vùng.
Bên cạnh đó, phần lớn các gia đình sản xuất theo hướng tự phát, gia truyền.
Trong cộng đồng dân cư nên công tác bảo vệ môi trường, bảo vệ sức khỏe của chính mình vẫn chưa được bảo đảm.
Chính vì vậy, nhiều năm trước, ô nhiễm môi trường đã trở thành thực trạng nhức nhối mà chính người dân nơi đây đang phải hứng chịu.
Muốn tạo lên một sản phẩm tốt, một tác phẩm đẹp.
Thì công việc đầu tiên là mình phải chọn nguyên vật liệu.
Nguyên vật liệu nó phải đẹp, màu sắc đẹp, rồi chất gỗ tốt, rồi đặc.
Thì mình mới tạo lên một sản phẩm đẹp.
Thế đến công việc thứ hai là mình phác thảo, tạo dáng, tạo hình, bố cục.
Làm sao cho nó cân đối đối với từng một sản phẩm.
Một loại gỗ, từng cục gỗ.
Công nguyện thứ ba là mình tạo dáng.
Rồi bố cục hình hài.
Xong rồi đến công đoạn thứ tư là mình làm chi tiết.
Đến khâu cuối cùng thì là mình đánh giáp xong thì mình hoàn thiện.
Tức là sửa sang mặt mũi chân tay để.
Hoặc là sửa sang những cái tinh xảo để cho lên một tác phẩm, một sản phẩm đẹp.
Mỗi ngày ở Phù Khê thải ra hàng nghìn tấn rác từ gỗ.
Bên cạnh đó, do sản xuất tự phát nên các cơ sở chế biến gỗ nằm xen kẽ trong khu dân cư đông đúc.
Khiến nhiều hộ gia đình phải hứng chịu bụi gỗ.
Chính quyền đã tăng cường các biện pháp tuyên truyền nhằm hạn chế tối đa lượng bụi gỗ, mùn cưa xả ra môi trường.
Ngày nay về Phú Khê không còn cảnh rác thải sinh hoạt và rác thải từ gỗ vứt tràn lan ra khắp đường.
Người dân đã gom gọn để bán cho các đơn vị sản xuất nhằm tái sử dụng hoặc đốt lò hơi.
Tuy nhiên, vấn đề của người dân nơi đây là họ vẫn chưa được quy hoạch bãi tập kết rác thải gỗ.
Làng nghề đã được phát triển, đã được trang bị bằng nhiều hình thức máy móc hiện đại.
Từ coi như một sản xuất nhỏ mà dần dần coi như được lớn dần.
Với cái tỷ lệ của coi như Phù Khê thì hiện nay là đến coi như 70% là làm nghề.
Sản xuất đồ gỗ mỹ nghệ.
Hoạt động kinh doanh buôn bán của gần 1.900 hộ dân ở đây vẫn tiếp tục diễn ra.
Cùng với giá trị kinh tế mà nó mang lại, chưa giải quyết được triệt để vấn đề ô nhiễm.
Việc quy hoạch sản xuất, đầu tư thiết bị hiện đại xử lý bụi gỗ vẫn là điều khó thực hiện do kinh phí quá lớn.
Nghề chạm khắc gỗ Phù Khê đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào đầu năm 2000.
Cùng với tinh hoa văn hóa, giá trị kinh tế mà nó mang lại.
Các cấp chính quyền cần có những giải pháp bảo vệ môi trường làng nghề.
Các cấp chính quyền cần có những giải pháp bảo vệ môi trường làng nghề triệt để để làng nghề có thể phát triển bền vững.